Tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa, bão Rai đã gây ra thiệt hại cho người dân tỉnh này. Trong 24 giờ qua, thời tiết tỉnh Khánh Hòa nhiều mây, có mưa nhẹ rải rác, lượng mưa phổ biến dưới 10 mm.
Mực nước sông trong 24 giờ qua đều giao động ở mức thấp dưới báo động 1.
Cụ thể, sông Dinh Ninh Hòa đạt 3,08 m, sông Cái Nha Trang là 3,34 m.
Trên địa bàn tỉnh có 31 hồ chứa, 28 hồ chứa thủy lợi, 3 hồ chứa thủy điện.
Hiện nay tổng dung tích các hồ chứa là 235 triệu mét khối, đạt 95% so với tổng dung tích thiết kế.
Sau khi bão số 9 di chuyển theo hướng Tây Bắc ra ngoài phạm vi ảnh hưởng của tỉnh Khánh Hòa.
Các địa phương trong tỉnh đã thông tin sơ bộ về thiệt hại do bão số 9 gây ra như sau.
Tại địa bàn thành phố Cam Ranh, có 90 bè nuôi tôm thuộc thôn Bình Hưng, xã Cam Bình bị sóng đánh hư hỏng.
Sóng gần bờ lớn đã đánh lật một ghe của ngư dân.
Ba thúng chai, hỏng ba bè, cảo lòng 279 lồng tôm hùm của thôn Bình Lập, xã Cam Lập.
Tại huyện đảo Trường Sa, có hai cột đo gió của trạm khí tượng thủy văn tại huyện đảo này bị đổ gãy.
Hư hỏng một số công trình hạ tầng của quân và dân trên đảo như vườn ươm cây, một số hạ tầng khác.
Còn tại thị xã Ninh Hòa, một ghe đánh cá của ngư dân đã bị sóng đánh chìm hư hỏng nặng.
Các địa phương khác, đặc biệt các huyện ven biển, hiện đang tổ chức rà soát, kiểm tra, đánh giá thiệt hại sau bão.
Tỉnh Khánh Hòa tiếp tục chỉ đạo các cơ quan, địa phương, đơn vị tiếp tục tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Theo dõi nắm bắt tình hình bão, mưa lũ kịp thời ứng phó và khắc phục.
Còn ở Phú Yên, sóng biển đã tràn vào một số dân cư ven biển.
Vào tối 18 tháng 12, sóng biển dâng cao kết hợp triều cường đã cuốn trôi hầu hết các bao cát.
Nước tràn vào nhà gây hư hại một số vật dụng sinh hoạt của người dân.
Tại Bình Định, ngày 19 tháng 12 trên địa bàn tỉnh có gió mạnh, mưa to.
Đặc biệt là khu vực bờ biển tỉnh này có sóng cao từ 2 đến 5 mét.
Trong đó, khu vực kè chắn gió sóng biển Tam Quang ở thị xã Hoài Nhơn có nhiều điểm sạt lở.
Bị sóng đánh vỡ nhiều đoạn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Mưa to đã gây ngập úng cục bộ hơn 5.212 hectare lúa mới gieo xạ.
Riêng tại thị xã Hoài Nhơn có nhiều đoạn bờ suối, kênh mương và kè bờ bắc sông Lại Giang bị sạt lở.
Ghi nhận thiệt hại do bão số 9 gây ra ở đảo Song Tử Tây, đảo Đá Nam thuộc quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Bão đã làm đổ gãy hai cột đo gió, gây hư hỏng 27 tấm pin mặt trời, rất nhiều cây xanh bị bật gốc.
Gãy đổ và tốc mái nhiều ngôi nhà trên các đảo với tổng diện tích lên tới 500 m2.
Ngoài ra cũng tại địa phương này, 120 lồng bè nuôi tôm bị thiệt hại.
Chủ động ứng phó với diễn biến của cơn bão số 9, tránh tư tưởng chủ quan.
Bão số.
9, tức bão Rai.
Quần thảo trên Biển Đông những ngày vừa qua với hướng đi cực kỳ phức tạp.
Ban đầu đi theo hướng Tây Bắc, sau đó ngược lên hướng Bắc và hiện đang đi theo hướng Bắc Đông Bắc.
Dự báo đến sáng ngày 21 tháng 12, tâm bão tại vị trí 20,3 độ Vĩ Bắc, 113,1 độ Kinh Đông.
cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 240 km về phía nam, sức gió cấp 8, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 14,5 đến 21 độ Vĩ Bắc.
phía tây kinh tuyến 115,5 độ kinh đông.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, khu vực nguy hiểm chuyển dịch về phía bắc vĩ tuyến 18 độ vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 110 đến 118 độ kinh đông.
Ngày 20 tháng 12, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Có sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.
Theo báo cáo của các địa phương, tính đến sáng 20 tháng 12, tình hình thiệt hại do bão số 9.
Có một người chết tại Bình Thuận do bị lật thuyền thúng khi di chuyển ra tàu cá neo đậu.
Ở ven bờ, có 5 tàu cá bị chìm và 3 tàu cá hư hỏng tại nơi neo đậu sát bờ ở tỉnh Bình Thuận.
Lồng bè nuôi tôm ở tỉnh Khánh Hòa bị thiệt hại.
Tại các đảo Song Tử Tây, đảo Đá Nam đã gãy hai cột đo gió, 90% cây xanh bị gãy đổ.
Tấm pin mặt trời bị hư hỏng.
Đến thời điểm này, đã có 980 tàu trên 6.534 người đang hoạt động trên biển.
Và đã có 57.740 tàu trên 291.826 người về neo đậu an toàn.
Về tàu vận tải, hiện có 454 tàu, phương tiện thủy nội địa hoạt động từ Quảng Bình đến Bình Thuận.
Tổng cục Thủy sản cho biết, diện tích nuôi trồng thủy sản trên biển và ven biển có 14.270 hectare.
Số lồng bè là 178.518 lồng bè.
Các địa phương đã tổ chức sơ tán tổng số 1.530 hộ trên 3.694 người.
Và 3.828 người trên các lồng bè đến nơi an toàn.
Quảng Nam có 167 hộ trên 528 người.
Quảng Ngãi với 1.313 hộ trên 3.046 người, Phú Yên với 50 hộ trên 120 người và 3.828 người trên lồng bè.
Hiện tại khu vực ven biển các tỉnh Quảng Ngãi, Phú Yên có 11 điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
với tổng chiều dài là 13,35 km.
Các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Phú Yên đã huy động lực lượng tổ chức gia cố các khu vực bị sạt lở.
Khu vực kè biển Phú Thuận, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khu vực biển Cửa Đại thành phố Hội An, Quảng Nam, khu vực phường 6 thành phố Tuy Hòa, Phú Yên.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai có công điện tới Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang.
Theo đó, hiện nay bão số 9 vẫn mạnh ở cấp 10, 11, giật cấp 13, di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc.
Với vận tốc 15 đến 20 km một giờ, sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới.
Từ vĩ tuyến 15 đến 21 độ vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 115,5 độ kinh đông.
Để chủ động ứng phó với diễn biến bão, sóng lớn trên biển, tránh tư tưởng chủ quan.
Đồng thời phục hồi sản xuất nhanh đối với khu vực đã đảm bảo an toàn.
Yêu cầu tập trung chỉ đạo theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão.
Hướng dẫn các tàu thuyền đang hoạt động khu vực Bắc Biển Đông di chuyển vào trú tránh đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là 13 tàu Quảng Ngãi đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng đánh giá cụ thể các điều kiện đảm bảo an toàn.
Về gió, sóng lớn trên biển, sóng khu vực ven bờ, bám sát thực tế.
Để điều chỉnh kịp thời kế hoạch ra khơi đánh bắt vụ cá bắc.
Và các hoạt động khác trên biển đảo ven biển cửa sông.
Đánh giá cụ thể tình hình sạt lở đê, kè biển do ảnh hưởng của bão số 9.
Để có phương án xử lý khẩn cấp đối với khu vực ảnh hưởng trực tiếp đến dân cư.
Đảm bảo an toàn khi đưa người dân trở lại sau khi sơ tán.
Mặc dù bão không trực tiếp đi sâu vào đất liền nước ta.
Nhưng ảnh hưởng của bão là không thể chủ quan.
Những thông tin liên quan đến cơn bão số 9 sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi đến cuối video.
Và xin hẹn gặp lại các bạn trong những tin tức bão lũ tiếp theo.